Cơn mưa lớn kéo dài vào sáng sớm nay ngày 22 tháng 8.
Khiến nhiều tuyến phố tại khu vực nội thành Hà Nội ngập sâu.
Tại các khu vực ngập thì lực lượng chức năng đã có mặt từ rất sớm.
Để tiến hành tiêu thoát nước và phân luồng giao thông.
Do ảnh hưởng của mưa lớn liên tục trong gần một giờ thì nhiều tuyến phố nội thành Hà Nội.
Như là phố Phùng Hưng, Hoàn Kiếm, phố Thụy Khê, Ba Đình, phố Lạc Long Quân, Tây Hồ.
Bị ngập sâu khiến các phương tiện tham gia giao thông di chuyển rất khó khăn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã triển khai các phương án.
Thoát nước tại các điểm úng ngập, bố trí nhân lực lắp đặt biển cảnh báo.
Hướng dẫn cho người dân và phương tiện tham gia giao thông an toàn.
Đồng thời thì vớt rác tại các miệng hố ga, cống tiêu thoát để khơi thông dòng chảy.